Và cảm ơn quý vị khán giả đã thức dậy để bắt đầu ngày mới cùng chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị, thời tiết mưa dông điển hình trong vài ngày qua tại cả miền Bắc và miền Nam đã gây khó khăn trong việc tham gia giao thông cho người dân. Quý vị nên chú ý theo dõi diễn biến thời tiết để chủ động hơn trong việc đi lại. Vâng, và nếu như có ý định ra ngoài vui chơi vào ngày hôm nay thì quý vị hãy nhớ mang theo những đồ dùng cần thiết để phòng thời tiết xấu. Còn bây giờ sẽ là những nội dung chính sẽ có trong chương trình ngày hôm nay, Chủ nhật ngày 20 tháng 5. Công ty Điện lực Đà Nẵng phối hợp cùng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy phát động tháng cao điểm đảm bảo.
Vâng, sự thật về việc xả nguồn nước thải từ bãi rác trên địa bàn xã Tản Lĩnh, huyện Ba Vì như thế nào?
Vì sao khi lực lượng chức năng đi kiểm tra lại không phát hiện ra?
Người dân ghi lại clip thì bị doanh nghiệp cãi bay.
Mời quý vị và các bạn đón xem trong bản tin tiếp theo của truyền hình Công an Nhân dân.
Một số tin tức giao thông đáng chú ý.
Chiều qua, Công an tỉnh Bình Dương cho biết lực lượng cứu hộ cứu nạn đã trục vớt xà lan, tàu đẩy.

Phạm Thị Ngọc Dung, nạn nhân cuối cùng trong vụ lật xà lan trên sông Đồng Nai.
Đoạn qua địa bàn phường Thạnh Phước, thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Từ rạng sáng cùng ngày, lực lượng cứu hộ cứu nạn đã huy động một tàu kéo và hai tàu bơm hơi.
Đến hiện trường để thực hiện công tác trục vớt.
Trong một diễn biến khác, cho đến tối qua, lực lượng tìm kiếm cứu hộ cứu nạn thuộc Cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Tỉnh Bình Dương vẫn tiếp tục rà trên các tuyến sông và nhánh sông Đồng Nai để tìm kiếm chị Dung.
Theo cơ quan công an thì có 3 khả năng xảy ra.
Thứ nhất là chị Dung bị cát lấp chìm dưới sông khi xảy ra lật xà lan.
Thứ hai là có thể chị Dung vẫn còn kẹt trong tàu đẩy.
Và thứ ba là chị Dung đã bị văng ra ngoài và bị nước cuốn mất tích.
Trong khi đang phơi lúa bên đường quốc lộ 1A đoạn qua xã Cẩm Hưng, huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh.
Bà Nguyễn Thị Chánh, 52 tuổi, bất ngờ bị xe tải đâm từ phía sau, tử vong tại chỗ.
Vào khoảng 11 h 30 phút trưa ngày 19 tháng 5 tại km số 529 300 quốc lộ 1A, đoạn qua xã Cẩm Hưng, huyện Cẩm Xuyên.
Bà Nguyễn Thị Chánh đang phơi lúa bên vệ đường quốc lộ 1.
Thì bất ngờ chiếc xe tải mang biển kiểm soát 37C 05083 chưa rõ danh tính lái xe.
lưu thông theo hướng Nam Bắc đâm thẳng vào người.
Hậu quả bà Chánh tử nạn ngay tại chỗ.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an huyện Cẩm Xuyên đã có mặt để phân luồng giao thông.
Phối hợp với các cơ quan liên quan điều tra nguyên nhân của vụ tai nạn.
Một vụ tai nạn giao thông liên hoàn giữa một xe khách, hai xe tải và một xe mô tô.
Cũng vừa xảy ra trên tuyến quốc lộ 1A, đoạn qua địa phận ấp Xẻo Trích, thị trấn Châu Hưng, huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu.
Theo thông tin ban đầu, xe khách do tài xế Lý Minh Nhân điều khiển.
Đang lưu thông theo hướng từ thành phố Hồ Chí Minh về Cà Mau thì xảy ra va chạm với xe mô tô chạy cùng chiều.
Sau đó cả hai xe tiếp tục đâm vào xe tải 94L 7275. Lúc này xe tải khác biển số 94.
Do tài xế Giang Kim Khuê điều khiển chạy từ phía sau.
Tiếp tục đâm vào phần đuôi xe khách, vụ tai nạn khiến xe máy bị biến dạng.
Xe khách và hai xe tải bị hư hỏng nặng, rất may là không có thiệt hại về người.
Giống như người ta đi đường thì người ta hay huýt sáo mình rồi hay cố tình nhìn ngó mình.
Chọc ghẹo hay là dùng mấy cái cử chỉ là chọt chọt hay là nhắn tin mấy câu từ cảm thấy nhạy cảm.
Nháy mắt, sờ, làm cái gì đó mà người khác khó.